Sau khi kiểm tra thực tế công tác phòng cháy chữa cháy tại một số đơn vị trên địa bàn.
Sáng nay, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cùng đoàn công tác của Quốc hội đã có buổi làm việc.
Với Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau về liên quan đến việc thực hiện chính sách pháp luật.
về phòng cháy chữa cháy giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười tám
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị tỉnh Cà Mau trong thời gian tới.
Tiếp tục thực hiện tốt hơn nữa các nghị định, quy định, hướng dẫn của Trung ương.
về công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong đó, Phó Chủ tịch Quốc hội đặc biệt lưu ý tỉnh phải xác định công tác phòng cháy chữa cháy.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên, coi công tác phòng cháy chữa cháy.
Là một trong những tiêu chí xem xét việc hoàn thành nhiệm vụ của cơ quan, đơn vị.
và người đứng đầu từng đơn vị tại địa phương.
Phó Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh công tác phòng cháy chữa cháy là tốt.
Nhưng tốt hơn là không để xảy ra cháy, bởi nếu cháy với bất cứ hình thức gì cũng gây ra thiệt hại.
Còn trong trường hợp bất khả kháng thì bằng mọi giá.
Người chỉ huy phải xử lý làm sao nhanh nhất để giảm thấp nhất thiệt hại.